Với 5 ngày nghỉ liên tiếp, ngày lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay hứa hẹn sẽ là kỳ nghỉ vàng cho nhiều gia đình.
Trong điều kiện hiện nay vẫn còn nhiều khó khăn do một số biến động kinh tế.
Tuy nhiên, theo số liệu lượt khách tăng lên qua từng năm tại các công ty lữ hành và số liệu từ ngành du lịch Việt Nam thì lại cho thấy.
Nhu cầu của du khách không hề giảm, trong khi nhiều lĩnh vực khác thì đang có dấu hiệu chững lại do người tiêu dùng chủ động tiết giảm nhu cầu chi tiêu.
Theo nhận định chung, tình hình thị trường du lịch năm nay vẫn tiếp tục sôi động và có một điều kiện thuận lợi là do người dân đã có kế hoạch du lịch từ rất sớm.
Các tour chọn gói dịp này được nhiều du khách ưu tiên lựa chọn hơn là tự tổ chức.
Theo khảo sát, tại nhiều đơn vị lữ hành uy tín, giá tour lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay, tùy theo tuyến sẽ có mức tăng nhẹ từ 5 đến 15% so với tour ngày thường.
Giá tour tăng do giá vé máy bay, xe vận chuyển, khách sạn đều tăng.
Tại Viettravel, ngay từ đầu tháng 3.
Các sản phẩm tour lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 đã được khách lựa chọn rất nhiều.
Các dịch vụ nhà hàng, khách sạn, vận chuyển, công ty đã chuẩn bị từ cuối năm hai nghìn.
mười tám, nhất là tour thị trường xa, bảo đảm giữ ổn định chất lượng để đáp ứng nhu cầu của khách.
Dòng tour trong nước dịp lễ năm nay, nổi bật nhất là Bình Liêu, Quảng Ninh, Tà Đùng, Đắk Nông, được ngợi ca là Vịnh Hạ Long của Tây Nguyên.
Thì Vietravel đã làm việc với các hãng hàng không cũng như các đối tác là chuẩn bị cho cái dịp nghỉ lễ này từ giữa năm 2018.
Vì vậy cho nên.
Những cái giá tour của năm nay thì không có cái sự tăng đột biến so với những năm trước.
Và bên cạnh đó thì Vietravel cũng đã triển khai rất là nhiều những cái chương trình đi charter bay nguyên chuyến đến Bhutan, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Thì với trong dịp nghỉ lễ này, với cái thời gian là từ 4 đến 6 ngày thì những cái chương trình đó đều được du khách đăng ký rất là nhiều.
Khoảng độ 10 năm trở lại đây, cô toàn đi tour lịch vào cái tour vào cái dịp này hết. Năm nào cũng đi nước ngoài vào cái tour này, vào cái dịp này hết.
Bởi vì cái dịp này thì là mấy con cái.

Thì nói chung là tôi không để ý đến cái giá tour, và tôi chỉ là đi những cái nơi mà mình chưa đi để khám phá những cái chỗ mình chưa biết.
Do kỳ nghỉ lễ được thông báo sớm, du khách chủ động hơn trong việc lên kế hoạch và đăng ký tour.
Ghi nhận tại các công ty du lịch Hà Nội như công ty cổ phần du lịch Việt, cả tour du lịch trong nước và nước ngoài đều thu hút đông khách đặt tour với hành trình từ 4 đến 5 ngày.
Nhiều điểm mới mà hot như là Triều Tiên chẳng hạn thì là đã hết vé từ rất lâu, thậm chí hết cả năm.
Còn ở trong nước thì tất cả các vùng nghỉ biển, nghỉ dưỡng nghỉ biển, đặc biệt là nghỉ biển thì cũng sôi động, bởi vì cũng đúng cái dịp là coi như vào hè.
Theo đánh giá từ các hãng lữ hành, nhu cầu đi du lịch nước ngoài của người dân trong nước đợt này tăng mạnh, chiếm khoảng 60% tổng lượng tour bán ra.
Trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Sở Du lịch Hà Nội yêu cầu các doanh nghiệp kinh doanh du lịch trên địa bàn thành phố tăng cường bảo đảm an toàn cho du khách.
Bảo đảm cho du khách có kỳ nghỉ lễ vui tươi, môi trường du lịch văn minh an toàn.